Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp đoàn đánh giá đa phương của nhóm châu Á Thái Bình Dương.
Về chống rửa tiền, gọi tắt là đoàn APG, do ông David Baker, giám đốc APG làm trưởng đoàn, đang làm việc với các bộ ngành của Việt Nam.
Việt Nam là thành viên của đoàn APG. Tại hội nghị thường niên lần thứ 20 vào tháng 7 năm 2017.
Các thành viên của APG đã thông qua kế hoạch đánh giá đa phương về chống rửa tiền và tài trợ khủng bố đối với Việt Nam.
Sẽ diễn ra từ ngày 4 đến ngày 15 tháng 11 năm 2019.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định Đảng, Chính phủ, các bộ ngành Việt Nam có quyết tâm chính trị cao.
Để nỗ lực thực hiện kế hoạch hành động quốc gia về phòng chống rửa tiền, tài trợ khủng bố giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Nhằm giải quyết những thiếu hụt pháp lý và bảo đảm tính hiệu quả thực thi.
Đây cũng là cơ hội để đoàn APG hiểu đầy đủ hơn về hệ thống chính trị của Việt Nam.
Đưa ra những đánh giá mang tính xây dựng, giúp Việt Nam hoàn thiện và vận hành hiệu quả cơ chế phòng chống rửa tiền.
Tài trợ khủng bố qua từng năm.
Trưởng đoàn APG David Becker ghi nhận quyết tâm chính trị của Đảng, Chính phủ Việt Nam và cho rằng.
Khi báo cáo đánh giá hoàn thiện sẽ có ý nghĩa tích cực đối với Việt Nam cũng như các quốc gia mà đoàn đánh giá.